Đêm qua 20 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi căn nhà 5 tầng ở đường Hải Thượng Lãn Ông.
Quận 5 tp Hcm. Còn tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm thiệt hại 4 căn nhà.
Vào khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng trệt căn nhà 5 tầng.
Chuyên kinh doanh đèn lồng hoa vải trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội bao trùm toàn bộ căn nhà 5 tầng.
Nhiều người phải tháo chạy và di dời đồ đạc tránh ngọn lửa cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã điều hàng chục lượt xe cứu hỏa.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ để tiến hành dập lửa. Đám cháy thiêu rụi nhiều tài sản vật dụng trong căn nhà.
Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Vào khoảng 8 giờ 20 phút ngày 21 tháng 6, tại tổ 17 ấp 2, xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu dụi hoàn toàn hai căn nhà, một trại nuôi gà và ảnh hưởng nhiều ngôi nhà lân cận.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời, huy động các lực lượng để khống chế ngọn lửa.
Không để cháy lan sang các nhà lân cận.
Đến 9 giờ 20 phút cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.